Khi không khí lạnh tăng cường xuống phía nam, các tỉnh miền Trung cũng sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Những cơn mưa được nhận định cũng xuất hiện rải rác trở lại với khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Nằm xa hơn về phía nam, lúc này tại các tỉnh Tây Nguyên trời vẫn còn khá rét.
Đặc biệt là tại thành phố Đà Lạt, nhiệt độ ngoài trời lúc này chỉ khoảng là 11 độ.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các khu vực khác của Nam Bộ.
Nhiệt độ đang là ở mức 19 cho đến 21 độ, nên người dân nơi đây vẫn có cảm giác xe lạnh.
Tuy nhiên cảm giác này sẽ nhanh chóng mất đi vì chỉ khoảng một tiếng nữa thôi là những tia nắng đầu tiên của ngày mới sẽ xuất hiện.
Thời tiết vì thế sẽ chuyển ấm áp hơn, với nhiệt độ về trưa và chiều sẽ tăng lên mức là 28 ba mươi độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và 30 ba mươi hai độ ở khu vực Nam Bộ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.